Như bà Hillary thắng cử Tổng thống Mỹ, nhưng Nga nên có mặt ở cuộc họp này.
Tại sao chúng ta ngồi đây họp mà lại không có nước Nga?
Về việc Nga trở lại G7 hay G8, chúng tôi chưa từng rời khỏi nhóm này.
Những đối tác của chúng tôi đã từ chối đến Nga vì lý do mà ai cũng biết.
Tuy nhiên, chúng tôi sẽ vui mừng được gặp mọi người ở Moscow.
Tổng thống Mỹ nói nhiều lần về việc chúng tôi có thể gặp nhau.
Tôi đồng ý với điều đó.
Chúng tôi đã điện đàm để nói về lo ngại chung là cuộc chạy đua vũ trang.
Nhưng gặp nhau trực tiếp thì tốt hơn.
Các cơ quan liên quan đang thảo luận để sắp xếp cho một cuộc gặp.
Và khi Mỹ sẵn sàng, cuộc gặp đó sẽ diễn ra.
Về địa điểm thì chưa bàn chi tiết, nhưng nhiều nước sẵn sàng giúp điều đó.
Nó có thể ở đâu đó ở châu Âu, ví dụ như ở Áo chẳng hạn.
Vâng, như chúng ta đã thấy thì Tổng thống Mỹ Donald Trump dường như đang rất thích.
Những cuộc tiếp xúc.
Song phương hơn là đa phương.
Các nguồn tin đều xác nhận hội nghị thượng đỉnh Nga-Mỹ.
Rất có thể đang được xúc tiến và sớm được diễn ra ngay trong mùa hè này.
Nhưng đó là câu chuyện của tương lai.
Còn bây giờ thì có lẽ dư âm của cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ Triều.
Vẫn đang là một chủ đề thời sự nóng hổi nhất.
Thế giới đã được chứng kiến giây phút lịch sử trong tuần qua.
Khi nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un và Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Cùng ký kết văn kiện chung Mỹ Triều được chờ đợi trong suốt 7 thập kỷ qua.
Văn kiện chung tuy chỉ dài hơn một trang giấy.
Nhưng nội dung được cả hai bên đồng lòng ký kết phản ánh nguyện vọng chính đáng của hai nước.
Trong đó Mỹ và Triều Tiên cam kết thiết lập quan hệ Mỹ Triều mới.
Xây dựng một cơ chế hòa bình lâu dài và ổn định trên bán đảo Triều Tiên.
Cam kết hướng tới phi hạt nhân hóa toàn diện trên bán đảo Triều Tiên.
Và tìm lại, trao trả hài cốt của tù binh chiến tranh mất tích trong chiến tranh.
Kết quả hội nghị thượng đỉnh này thậm chí còn vượt qua mong đợi.
Khi Triều Tiên cam kết phá hủy cơ sở thử nghiệm động cơ tên lửa.
Còn Tổng thống Mỹ Donald Trump cam kết chấm dứt các cuộc tập trận chung với Hàn Quốc.
Thậm chí có thể xem xét rút binh sĩ Mỹ khỏi Hàn Quốc trong tương lai.
Kết quả đó cũng mở ra hy vọng rằng cuộc chiến tranh Triều Tiên sẽ sớm chính thức chấm dứt.
Dù mới chỉ là bước đầu, nhưng những gì mà hai nhà lãnh đạo Mỹ và Triều Tiên đạt được.
Tại cuộc gặp đầu tiên này chắc chắn sẽ là cú hích quan trọng, quý giá.
Cho các bước tiếp theo trên con đường bảo đảm an ninh khu vực.
Thiết lập hòa bình lâu dài cũng như thịnh vượng cho bán đảo Triều Tiên. Vâng, thưa tiến sĩ Lê Đình Tĩnh, trong khi Tổng thống Mỹ Donald Trump từ chối một cái tuyên bố chung mang tính đa phương tại G7 thì ngay sau đó ông đến Singapore để đạt được một cái tuyên bố song phương với nhà lãnh đạo Triều Tiên.
Jong Un. Điều gì đang khiến cho hai nhà lãnh đạo này đã bắt đầu xây dựng một cái mà họ gọi là mối quan hệ mới? Tôi nghĩ cũng là cái câu chuyện là xuất phát từ cái lợi ích quốc gia thôi.
Nhưng mà ở đây cụ thể hơn thì tôi nghĩ rằng là nhìn từ góc độ Mỹ.
Cái thứ nhất là để góp phần giải tỏa một cái mối đe dọa đối với an ninh quốc gia Mỹ.
Cái nguyên nhân thứ hai là để góp phần giải tỏa một cái điểm nóng an ninh ở trong khu vực.
Do đó không chỉ đối với Mỹ mà đối với cả khu vực này.
Có thể rằng là Mỹ muốn chuyển một cái thông điệp đến Trung Quốc và các cái quốc gia khác ở trên thế giới.
Mà Mỹ cho rằng có cái sự.
Cạnh tranh lợi ích chiến lược với Mỹ.
Và cái điểm cuối cùng ở đây, tôi cho rằng là cái vai trò cá nhân của Tổng thống Donald Trump.
Tức là ông muốn thể hiện một cái vai trò của một nhà đàm phán.
Nhà ngoại giao chủ chốt giống như trong quy định của hiến pháp Mỹ.
Và ông muốn thể hiện một cái năng lực để giải quyết các vấn đề hóc búa.
Giống như ông đã cam kết đối với cử tri.
Ghi điểm với cử tri ghi điểm đối với cử tri trước bầu cử này.
Thì đó là những cái tôi nghĩ là những cái tính toán quan trọng từ góc độ Mỹ.
Và ở phía Triều Tiên thì chúng ta cũng thấy thế thôi.
Ở phía Triều Tiên cũng sẽ là.
Cái sự tính toán để làm sao hóa giải được những cái mối thách thức trực tiếp và nguy hiểm.
Theo cái đánh giá của họ đối với lợi ích an ninh quốc gia.
Đồng thời tìm cách mở rộng cái không gian phát triển và cho đất nước.
Tiến sĩ đánh giá như thế nào về những cái hướng đi cũng như là.
Cái cục diện cho cái bán đảo Triều Tiên đã được mở ra như thế nào?
Chắc chắn là một cục diện mới rồi.
Chúng ta đang thấy một cái cục diện mới đang mở ra trên bán đảo Triều Tiên.
Nơi mà cái cơ hội về đối thoại đang tăng lên rất rõ rệt, đúng không ạ?
Tuy nhiên cái cục diện này.
Nó có chắc chắn và có bền vững hay không?
Và nó có chuyển theo cái hướng thuận như các bên mong muốn hay không?
Nó còn tùy thuộc vào rất nhiều yếu tố và cả quy trình nữa.
Trước hết về mặt các cái nhân tố tác động thì tôi nghĩ rằng là.
Có lẽ là cái việc mà các bên phải có cái nhân nhượng để đáp ứng lợi ích của nhau ấy.
Là một cái yêu cầu bắt buộc.
Rồi cái vai trò cá nhân lãnh đạo của các bên cũng có một cái ý nghĩa nhất định.
Và tất nhiên là cả cái tác động của các cái tác nhân là Hàn Quốc, Trung Quốc, Nhật.
Thế còn về quy trình thì rõ ràng còn rất nhiều việc phải làm.
Ví dụ như thế nào gọi là quá trình phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên.
Như thế nào gọi là phi hạt nhân hóa một cách hoàn toàn?
Hoàn toàn nó có bao gồm không kiểm chứng được và không thể đảo ngược không?
Ví dụ như vậy, người ta đã đặt ra câu hỏi đó.
Rồi cái việc là Triều Tiên yêu cầu Mỹ phải có cái đảm bảo an ninh cho Triều Tiên.
Thì cái cơ chế đảm bảo an ninh đó là như thế nào?
Phải chăng chỉ cần một cái tuyên bố hoãn tập trận trên bán đảo Triều Tiên mà.
Quân đội Mỹ và quân đội Hàn Quốc là có thể giải quyết được cái quan ngại đó của Triều Tiên.
tôi nghĩ không nghĩ là như vậy
Nó còn có rất nhiều những cái việc mà hai bên cần phải làm.
Ngay cả các cuộc đàm phán thương mại cũng có thể kéo dài 5 đến 10 năm, thậm chí 15 năm.
Với một cái cuộc đàm phán ở cái tầm cỡ như thế này thì tôi nghĩ cái thời gian của nó cũng sẽ không kém.
Nhưng chúng ta cũng phải thừa nhận rằng là đang có những cái chiều hướng thuận lợi cho những cái cuộc đối thoại.
Và cụ thể hóa hai cái trang giấy với bốn cái điểm quan trọng mà họ đã đạt được.
Của cái tuyên bố chung đó.
Thưa quý vị, chắc chắn là kết quả khả quan của hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều sẽ tác động tích cực đến tình hình quốc tế và khu vực.
Mở ra triển vọng hòa bình quốc tế và khu vực châu Á và cụ thể ở đây là khu vực Đông Bắc Á.
Điều đó cũng tạo ra bước ngoặt cho sự thay đổi lớn lao về quan hệ và quyền lợi của nhiều nước có liên quan.
Bởi thế không phải ngẫu nhiên mà các nước như Nga, Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc đều đã lên tiếng.
Hoan nghênh và cam kết hỗ trợ triển khai kết quả của hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều.
Còn bây giờ thì để khép lại chương trình ngày hôm nay, hãy cùng nghe một đoạn trong bài hát chính thức của World Cup 2022.
Lời bài hát Đội 2018 thể hiện thông điệp bóng đá không chỉ kết nối 11 cầu thủ trên sân.
Mà có thể kết nối tất cả mọi người đến với nhau để tạo nên sức mạnh kỳ diệu bởi sự gắn bó yêu thương và đoàn kết.
Một lần nữa xin được cảm ơn tiến sĩ Lê Đình Tĩnh đã dành thời gian đến với chương trình chúng tôi hôm nay.